Khu vực phía Nam hiện đang vào mùa dịch sốt xuất huyết, mặc dù công tác phòng chống dịch bệnh được triển khai liên tục ở tất cả các cấp.
Song số ca bệnh liên tục gia tăng, cao gấp nhiều lần so với các năm trước.
Một trong những nguyên nhân khiến sốt xuất huyết bùng phát mạnh đó là do người dân ở nhiều nơi còn rất thờ ơ với dịch bệnh này, ghi nhận tại tỉnh Đồng Nai.
Đồng Nai hiện là ổ dịch sốt xuất huyết lớn thứ hai ở Nam Bộ, chỉ sau thành phố Hồ Chí Minh.
6 tháng đầu năm, tỉnh có trên 5.000 ca mắc sốt xuất huyết, tăng 2,6 lần so với cùng kỳ năm 2018, cao nhất trong 5 năm qua.
Đáng chú ý, sốt xuất huyết được ghi nhận bùng phát nhiều ở các khu vực đông dân cư, đông công nhân, khu nhà trọ.
Việc phòng chống sốt xuất huyết tại cơ sở đến nay chưa đạt kết quả.
Diện tích thì rất là rộng mà dân số thì đông mà đất trống thì rất là nhiều.
Thì mình cũng vận động tuyên truyền và nhắc nhở, chứ mình chưa có biện pháp, mình cũng chưa có dùng biện pháp mà để xử phạt vi phạm hành chính.
Thói quen sinh hoạt thiếu ngăn nắp, đồ đạc vật dụng trong nhà lẫn ngoài đường vứt lung tung.
Nhất là chai, lọ, lu, hộp và vỏ xe gặp mưa trở thành vật chứa nước, là nơi lý tưởng cho long quăng và muỗi sinh sôi.
Em chỉ dọn dẹp ở trong thôi, bữa giờ cũng quên dọn.
Nếu có biết tới dịch bệnh sốt xuất huyết thì nhiều người cũng xem nhẹ, thờ ơ với việc ngăn chặn loang quăng và muỗi phát sinh gây bệnh.
Có biết nhưng mà ở đây nó không có nước, nó không còn thuận tiện.
Xong thì cứ hứng cái nước mấy nhà người ta rồi rửa rau, rửa măng với cho gà uống vậy thôi.
Trong này nhiều lăng quăng lắm.
Thì có nhiều.
Ý thức phòng bệnh của người dân chưa cao, trong khi do đặc thù có đông công nhân.
Phần lớn đi làm từ sáng đến tối mới về, nên việc tiếp cận truyền thông hay kiểm tra phun xịt hóa chất diệt loang quăng diệt muỗi đều gặp trở ngại.
Mình đến vận động, nhưng mà cái việc là người dân ý thức rồi sau cái đợt đó có duy trì được không thì đó lại là.
Thực tế mình đi là mới triển khai sau khoảng 20 ngày.
Nhưng rõ ràng chúng ta thấy vẫn còn tồn tại những cái khu vực mà nó có các cái vật chứa lăng quăng.
Mỗi tuần là mỗi gia đình là phải kiểm tra xem trong gia đình của mình tìm các cái vật coi có lăng quăng không để chúng ta loại bỏ lăng quăng.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Đồng Nai đã dành trên 10 tỷ đồng để thực hiện các chiến dịch phòng chống sốt xuất huyết.
Bao gồm tuyên truyền, phát tờ rơi, tổng vệ sinh, phun thuốc diệt muỗi nhằm kiểm soát tại cộng đồng các yếu tố nguy cơ.
Trọng điểm là giám sát ngăn không để phát sinh loang quăng, muỗi.
Không có loang quăng, không có muỗi, không có sốt xuất huyết, cũng sẽ không có những ca bệnh nặng, ca tử vong, gây thiệt hại lớn cho bản thân, gia đình và cho xã hội.